Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Nghệ An có rất nhiều công trình đã vi phạm luật xây dựng.
Dù các cơ quan chức năng đã lập biên bản đình chỉ thi công nhưng các chủ đầu tư vẫn không chấp hành.
Ngược lại còn tìm mọi cách để tiếp tục thi công như thách thức dư luận.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Trên địa bàn thành phố Vinh có nhiều dự án xây dựng công trình lớn đang thi công.
Tại phường Bến Thủy hiện đang có ba công trình xây dựng không có giấy phép.
Trong đó điển hình như dự án nhà trung cư do công ty cổ phần phát triển Gia Thịnh Phát làm chủ đầu tư.
Cuối năm 2017, công trình này đã bị đình chỉ thi công.
Thế nhưng đến nay nó đã được xây dựng cao hơn 20 tầng.
Ngay cạnh đó, trường Đại học Vinh cũng ngang nhiên xây dựng công trình không phép vượt quá 2 tầng.
Đã bị cơ quan chức năng lập biên bản đình chỉ vì chưa có giấy phép xây dựng cũng như xây dựng sai quy hoạch.

Tính chấp hành về pháp luật xây dựng của chủ đầu tư nó còn hạn chế.
Nhiều trường hợp là cũng cố tình không thực hiện theo đúng giấy phép đã được phê duyệt.
Mặc dù chúng tôi cũng đã có nhiều cái biện pháp.

Nhưng mà chủ đầu tư vẫn cố tình làm việc này.
Theo tổng hợp của cơ quan chức năng.
Năm 2017, riêng trên địa bàn thành phố Vinh đã có 81 công trình xây dựng không phép và sai phép bị xử phạt hành chính.
Trong đó có 26 dự án, 55 công trình tư nhân.
5 tháng đầu năm 2018 có 59 công trình vi phạm, trong đó có.
28 dự án.
Chỉ đạo của lãnh đạo thành phố từ thành ủy đến ủy ban rất quyết liệt trong cái vấn đề này.
Để lập lại kỷ cương trong cái xây dựng và lập lại kỷ cương trong trật tự đô thị.
Tuy nhiên là đây là một vấn đề hết sức là khó khăn cho các cấp quản lý từ phường xã cho đến thành phố.
Vì là những cái chế tài để mà xử lý mạnh đối với cái
Thì các cái hiện tượng này rồi chưa đủ.
Cho nên là trong quá trình thì anh em đi làm thì cũng lập biên bản đình chỉ công trình.
Nhưng rồi sau đó công trình nó vẫn tiếp tục là xây dựng và tiếp tục là hoàn thiện.
Ngoài xử phạt hành chính, nhiều dự án còn bị đình chỉ thi công.
Yêu cầu chủ đầu tư hoàn thiện hồ sơ trong vòng 60 ngày.
Tuy nhiên trên thực tế, các chủ đầu tư sai phạm như đã nhờn thuốc.
Nghiêm trọng hơn, có những công trình không phép dù đã phát hiện nhiều năm.
Nhưng vẫn ngang nhiên tồn tại mà không bị tháo rỡ theo quy định.
Coi thường, thách thức dư.